Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo, báo cáo về định hướng sửa đổi, bổ sung quy định về quản lý, sử dụng xe ô tô công và trình Thủ tướng Chính phủ trong thời gian tới.
Định hướng mới đưa ra những phương án giảm mạnh việc sử dụng xe ô tô công trong việc bố trí xe đưa đón từ nơi ở đến nơi làm việc và đi công tác đối với các chức danh như Thứ trưởng, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh, theo đó ưu tiên thực hiện hình thức khoán kinh phí.
Việc khoán kinh phí cũng được đưa ra với mức khoán giảm mạnh, đưa chi phí sử dụng xe vào thu nhập với mức 6,5 triệu đồng một tháng hoặc 16.000 đồng một km.
Với mức giá chi phí trung bình cho một xe công lên đến 320 triệu như trước kia thì mức kinh phí mới dự thảo đưa ra đã giảm đáng kể.
Với một số nội dung đáng chú ý nêu trên, việc thực hiện khoán kinh phí sử dụng xe công sẽ góp phần cụ thể hóa chủ trương về cải cách quản lý, sử dụng tài sản công và nhà nước, sẽ tiết kiệm được một khoản kinh phí không hề nhỏ.